Tại Quảng Bình, lực lượng các cơ quan chức năng vừa tiến hành tiêu hủy gần 20.000 khẩu súng.
Kiếm, đồ chơi trẻ em do nước ngoài sản xuất mang tính bạo lực nguy hiểm.
Các loại đồ chơi bao gồm súng bắn nước, súng bắn đạn nhựa, súng bắn tên nhựa dính.
Và một số đồ chơi khác với số lượng gần 20 sản phẩm.
Đây là các loại đồ chơi trẻ em nguy hiểm.
Do lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt giữ vào cuối năm hai nghìn mười chín.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng Quảng Bình xác định đây là số hàng hóa nhập lậu.
Không có hóa đơn chứng tử hợp lệ và đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên.